Khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vừa cho biết đang điều trị cho một bệnh nhân bị biến chứng sau khi tiêm mỡ tự thân để làm đầy gương mặt, xóa rãnh cười.
Điều đáng nói là bệnh nhân này do tin tưởng vào lời quảng cáo của một spa chứ không đến bệnh viện, và hậu quả là tiền mất, tật mang, gương mặt nhiễm trùng nặng và bị biến dạng.
Sau gần 3 tuần nằm điều trị tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 trong tình trạng mặt biến dạng, sưng vù do bị nhiễm trùng.
Bệnh nhân này được chuyển đến khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đến nay sau gần 10 ngày nằm nội trú, những ổ mủ mới vẫn xuất hiện. Kết quả xét nghiệm dịch mủ cho thấy cô bị nhiễm vi khuẩn và vi nấm.
Bệnh nhân cho biết trước đây mặt cô vốn đã đầy đặn căng mịn, nhưng nghe chủ một spa nhỏ ở Hà Nội tư vấn tiêm mỡ tự thân vào hai rãnh cười để xóa nếp nhăn nên cô đồng ý làm.
Cô bảo em là cô làm nhiều rồi, thậm chí cô còn tiêm lên mặt cô rồi nên rất là an toàn.
Và hiệu quả. Về là khống.